Ngày 4 tháng 10, Công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã tiêu hủy hàng trăm xe gắn máy, xe ba gác máy thường gọi là xe hoa lâm và xe ba gác máy tự độ chế không có nguồn gốc rõ ràng.
Hầu hết những chiếc xe này do chủ phương tiện tự lắp ráp, cải tiến, bổ sung thêm nhiều bộ phận kết cấu thân xe như cần số, bánh xe, thùng xe, không bảo đảm thiết kế, không có giấy tờ kiểm định, không có chứng nhận và giấy phép lưu hành.
Nhưng thường xuyên chở hàng hóa cồng kềnh, lưu thông trên các tuyến đường, gây mất an toàn khi tham gia giao thông.
Cơ quan chức năng tiêu hủy toàn bộ 15 xe ba gác máy cùng hàng trăm xe ba gác, xe gắn máy tự chế thu giữ được từ năm 2018 đến tháng 9 năm 2019 bằng hình thức cắt bỏ khung sườn, đập nát, phá hủy kết cấu xe thành phế liệu để không còn sử dụng được nữa.